Tuyến đường Ngô Quyền thuộc quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng là tuyến đường tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông do xe tải, xe container chạy với lưu lượng lớn.
Để góp phần giảm thiểu tình trạng này, Công an thành phố Đà Nẵng đã và đang tăng cường tuần tra, kiểm soát xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông, nhất là xe container.
Trong thời gian qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có nhiều nỗ lực trong việc khắc phục và hạn chế tai nạn giao thông như lắp đặt hệ thống camera giám sát, cấm xe container lưu thông trên trục này vào những giờ cao điểm hàng ngày.
Tuy nhiên, tình trạng xe chạy nhanh vượt ẩu lấn làn của các phương tiện vận tải trước và sau khung giờ cấm vẫn diễn ra, trở thành nỗi ám ảnh của người dân sống hai bên đường Ngô Quyền cũng như người tham gia lưu thông cùng tuyến.

trong thời gian qua ủy ban nhân dân thành phố đà nẵng đã có nhiều nỗ lực trong việc khắc phục và hạn chế tai nạn giao thông cùng tuyến

trong thời gian qua ủy ban nhân dân thành phố đà nẵng đã có nhiều nỗ lực trong việc khắc phục và hạn chế tai nạn giao thông cùng tuyến